các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Chẳng học được điều gì. Chỉ còn đó nỗi bất mãn với bố mẹ, nỗi tủi hờn ấm ức và những vết sẹo chằng chịt cả thể xác lẫn tâm hồn.
Thực tế từ rất lâu, nhiều cha mẹ thường vin vào câu yêu cho roi cho vọt, ghét cho ngọt cho bùi để dạy con.
Họ cho rằng cha ông ta đúc kết bao năm, đã nói thế rồi thì sai sao được.
Chắc hẳn cha ông ta thâm thúy và sâu xa lắm.
Sự việc xảy ra tại một khu trung cư cao cấp giữa Sài Gòn khiến nhiều người không dám đọc hết.
Giữa thời đại văn minh.
Đến trẻ mồ côi còn được quan tâm chăm sóc đầy đủ.
Thì một người có ăn có học, sinh ra vào thời hiện đại như Võ Nguyễn Quỳnh Trang lại nhẫn tâm đội lốt dì ghẻ ác độc trong truyền thuyết.
Vào hồi 19 h 45 phút ngày 22 tháng 12, cơ quan chức năng nhận tin báo từ một bệnh viện ở phường 22 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc có cấp cứu một nạn nhân trong tình trạng hôn mê, ngưng tim, ngưng thở và đã tử vong trước khi đưa vào bệnh viện.
Được biết nạn nhân là N.
NTVA, 8 tuổi, ngụ tại quận 1.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan chức năng xác định bà Võ Nguyễn Quỳnh Trang có dấu hiệu dạy dỗ con ruột của chồng sắp cưới.
Bằng roi mây và gậy gỗ dẫn đến tử vong nên đã bắt khẩn cấp bà Chờ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại căn hộ của người này, cơ quan chức năng đã thu giữ nhiều tang vật tình nghi có liên quan đến vụ án.
Ngày 28 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố, tạm giam Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Chắc chắn cái ý cho roi cho vọt của các cụ không thể bó hẹp quanh cái roi mây, cái gậy gỗ hay đôi tông lào.
Để cha mẹ cứ hễ giận là mất kiểm soát, thở phì phò, rồi bạ đâu đánh đó với con, đánh cho lên bờ xuống ruộng, đánh để trở thành kẻ thù của nhau.
Cái roi cái vọt của cha ông ta chắc chắn phải mang nghĩa thâm thúy hơn rất nhiều.
Đó là tình yêu thương nhưng không nuông chiều, biết kết hợp với các phương pháp kỷ luật.
Cha mẹ phải kèm cặp.
Đồng hành với con trên bước đường trưởng thành, không khen thưởng bừa bãi.
Chúng ta thấy con sai thì phải chỉ bảo, cho con chịu trách nhiệm với hành động của mình.
Thấy con làm được gì thì phải để con tự lập, không vì yêu mà bao bọc thái quá.
Yêu thương nhưng luôn đi kèm với kỷ luật, khuôn khổ.
Còn roi vọt theo nghĩa đen ấy à? Chỉ khiến cho con tổn thương lòng tự trọng, trở nên hướng nội hoặc ngày càng cứng đầu, lì lợm hơn mà thôi.
và có lẽ cũng chẳng phải nói chuyện
Chẳng phải nói thêm quá nhiều về hậu quả của việc dạy con bằng đòn roi mắng mỏ.
Bởi những hậu quả này, các cuộc khảo sát thực tiễn của ti tỷ trường đại học nổi tiếng như Harvard, Oxford đã chỉ ra.
Rồi các chuyên gia giáo dục, họ cũng nói ra giả đến khản giọng.
Đánh mắng chưa bao giờ là biện pháp đúng đắn để giáo dục một đứa trẻ.
Nó còn được coi là cách giáo dục thất bại nhất.
Khi con hư, thay vì để cảm xúc lấn át, cha mẹ hãy bình tĩnh phân tích nguyên nhân.
Chỉ ra lỗi sai cho con.
Và cùng tìm cách giải quyết vấn đề.
Tất nhiên, hình thức kỷ luật là cần thiết.
Tùy theo mức độ lỗi nặng nhẹ của con mà đưa ra mức kỷ luật hợp lý.
Suy cho cùng, roi vọt theo nghĩa đen là cách giải quyết thiếu bình tĩnh, thiếu làm chủ cảm xúc và mang cả sự bất lực của những bậc cha mẹ thiếu bản lĩnh.
Còn cha mẹ thông minh, ta dùng roi vọt theo nghĩa bóng.
Dùng roi vọt mà con cảm thấy phục, cảm thấy được yêu thương, đó mới là đỉnh cao của giáo dục.
Thưa quý vị, sự việc xảy ra khiến cư dân mạng dậy sóng, nhiều nghệ sĩ Việt phẫn nộ.
Tất cả đều hoang mang và sợ hãi trước phương pháp dạy con của Trang, cũng như nhiều phụ huynh khác.
Chúng ta phải làm gì để thay đổi thói quen, quan niệm dạy con đã ăn sâu trong gốc rễ của nhiều phụ huynh?
Và liệu khi thấy người khác dạy con bằng đòn roi thì là chuyện riêng nhà người ta, mình không có quyền can thiệp.
Khi một đứa trẻ bị đánh, người ta thường coi đó là chuyện riêng của gia đình nên đóng cửa vào nhau.
Nhiều người không dám đọc hết thông tin.
Về cô bé 8 tuổi mới bị người tình của cha đánh tới qua đời trong chung cư cao cấp giữa Sài Gòn.
Điều khiến người ta đau lòng hơn là chuyện những người hàng xóm kể lại cho báo chí nếu có thật.
Về việc họ đã nghe nhiều lần tiếng la hét khóc lóc của bé.
Cả vấn đề họ đã báo với bảo vệ, nhưng tất cả đều chẳng thể giải quyết được điều gì.
Đa số người Việt chúng ta luôn muốn dĩ hòa vi quý và cũng hạn chế can thiệp đến chuyện cá nhân của người khác.
Mặc dù đám đông có thể bàn tán rất nhiều sau lưng về hành động không đúng của người khác.
Nhưng chuyện dám đứng lên, sử dụng pháp luật để đấu tranh chống cái sai thì lại rất hiếm.
Thế nên nếu một cá nhân nào đó dám lên tiếng chống lại cái ác thì có khi còn bị xem là lập dị và quá quắt.
Nếu thực sự những người hàng xóm xung quanh nghe tiếng khóc và âm thanh la mắng từ ngày này sang ngày khác.
Thì không thể dừng lại ở việc báo bảo vệ.
Chúng ta có thể lên nhóm liên lạc ở trung cư hỏi ý kiến.
Hoặc báo ban quản lý.
Ít nhất chúng ta có quyền lên tiếng vì tiếng la lối, âm thanh ồn ào kia có thể làm phiền mình.
Và đương nhiên là khi nghi ngờ trẻ bị làm nhục, bản thân mỗi người chúng ta nên có quyền gọi công an khu vực.
Vụ việc của nạn nhân này nếu được cộng đồng cư dân và quản lý trung cư cũng như khu vực có hành động can thiệp quyết liệt.
Thì ít nhất ông bố và bà mẹ hờ đó cũng phải giật mình.
Và đương nhiên, khi tìm đến nơi mà thấy bé có dấu hiệu thương tổn.
Thì có thể tìm cách báo với người mẹ ruột để mẹ bé tiến hành các biện pháp pháp lý khác nhằm đòi quyền nuôi con.
Tổng đài trẻ em 111 cho biết họ tiếp nhận trung bình 30.000 cuộc gọi mỗi tháng.
Nhưng trong năm 2021, năm mà nhiều địa phương phải giãn cách xã hội.
Trẻ hầu hết ở trong nhà với người thân, số cuộc gọi tăng tới 40.000 đến 50.000 mỗi tháng.
Theo số liệu của Bộ Công an, năm 2020 có gần 2.000 vụ làm nhục trẻ bị phát hiện.
Xâm hại 2.008 trẻ em.
Đáng nói 97% số vụ bị phát hiện, kẻ gây hại đều thân quen với nạn nhân.
Luật trẻ em đã được Quốc hội ban hành.
Tại Việt Nam đang có đường dây nóng bảo vệ trẻ em 24/7.
Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em 111.
Nhưng theo khảo sát, gần 9.000 người được công bố vào tháng 4 năm 2020.
Khoảng 10% người lớn trả lời không biết có luật trẻ em.
Gần 45% người lớn trả lời có nghe về luật bảo vệ trẻ nhưng không rõ nội dung.
Khảo sát của một tờ báo.
Vào tháng 12 năm 2020 với hơn 1.800 độc giả cho thấy.
Phần ba số người được hỏi khẳng định chưa hề biết tới số điện thoại hay tổ chức nào hỗ trợ trẻ.
Vài chục người nghe nói tới nhưng không nhớ và chỉ vài chục người cho rằng nó hiệu quả.
Đáng chú ý, một nửa số cuộc gọi đến đường dây nóng từ trẻ em 11 đến 18 tuổi.
Con số đặt ra câu hỏi các trẻ nhỏ tuổi hơn 11 tuổi có biết tổng đài để gọi xin giúp đỡ hay không?
Tỷ lệ người lớn gọi tới về vấn đề của trẻ em.
Chỉ chiếm 5,5%, nhân viên tư vấn, giáo viên, công an, cán bộ ban ngành liên quan gọi đến khoảng 4,6%, cán bộ xã hội chỉ chiếm 1,1%. Số cuộc gọi từ vùng sâu vùng xa chỉ chiếm 4%. Nhóm trẻ dân tộc thiểu số chỉ liên quan 1,7% cuộc gọi.
Xã hội và luật pháp không thể mặc định trẻ em tự biết giúp mình.
Đóng cửa bảo nhau không phải là giải pháp cho vấn nạn nhức nhối này.
Thay vì phẫn nộ, mỗi chúng ta phải hành động để ngăn.
Chặn việc những đứa trẻ quanh mình trở thành nạn nhân tiếp theo.
Nói như vậy không có nghĩa là nhà làm luật.
Nhưng cơ quan bảo vệ trẻ em tiếp tục ngồi yên vì đã có đủ luật và đường dây nóng.
Thưa quý vị, 2 năm qua, chúng ta đã chống dịch bằng tình người, đã san sẻ từ mớ rau.
lon gạo đã lên tiếng cay gắt khi ai đó bị tấn công.
Nhưng số trẻ phải gánh chịu những hành vi nhẫn tâm có xu hướng gia tăng trong đại dịch.
Nó cũng nên được coi là một vấn nạn để luật pháp và cộng đồng thấy cần phải lên án cấp sút như chống dịch vậy.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.